Chiều ngày 9 tháng 4, đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia do Phó Chủ tịch chuyên trách Khuất Việt Hùng làm trưởng đoàn đã đến thăm và hỗ trợ cho các gia đình có nạn nhân tử vong và mất tích trong vụ chìm tàu tại lễ hội Nghinh Ông ở cửa biển thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đến khảo sát khu vực cảng cá Gành Hào, địa điểm xảy ra vụ tai nạn chìm tàu và khu vực sạt lở tuyến đê kè Gành Hào, đồng thời đề nghị địa phương tiếp tục tích cực tìm kiếm nạn nhân còn mất tích.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 6 tháng 4, chiếc tàu mang biển số BL 93322 TS do tài công Doãn Thanh Nam điều khiển, chở 39 người tham gia lễ hội Nghinh Ông.
Khi tàu chạy ra cách cửa biển Gành Hào khoảng 2 km thì bị lật chìm. Vụ tai nạn khiến hai người tử vong, một người mất tích và 17 người bị thương.
Đoàn cũng đã đến từng gia đình các nạn nhân chia buồn, thăm hỏi, động viên và trao phần quà cho ba gia đình có người bị chết và mất tích, mỗi gia đình 10 triệu đồng.